Mở đầu bản tin nhanh sáng nay là thông tin mới nhất về vụ cướp ngân hàng tại Đồng Nai vào chiều ngày 8 tháng 9.
Rạng sáng nay, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã bắt giữ được nghi can gây ra vụ cướp.
Nghi can tên là Lê Huy Dũng, quê ở Thanh Hóa.
Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai ra vị trí cất giấu súng, tiền, phương tiện gây án và các tăng vật khác có liên quan tại nhiều vị trí khác nhau.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở, di lý nghi can, thu giữ tiền, một khẩu súng rulo, một xe máy được đối tượng sử dụng gây án.
Bước đầu xác định Dũng đã cướp hơn 900 triệu đồng.